Vâng, trong ngày hôm qua thì quý vị có lẽ là đã cảm nhận được sự thay đổi thời tiết ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phải không ạ?
Gió trong đất liền chuyển hướng đông bắc cấp 2, cấp 3 và trong ngày hôm nay thì không khí lạnh sẽ tiếp tục tăng cường thêm.
Do vậy nhiệt độ sẽ giảm thêm từ 2 đến 3 độ.
Vâng, bên cạnh đó thì do tác động của gió mùa đông bắc tiếp tục bổ sung nên khu vực Bắc Bộ ngày hôm nay sẽ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Dự báo là cả 2 ngày cuối tuần sẽ đều có mưa.
Quý vị lưu ý cân nhắc các hoạt động vui chơi dã ngoại ở ngoài trời.
Còn khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ chịu tác động của không khí lạnh yếu hơn nên nhiệt độ cũng giảm, dao động từ 20 đến 25 độ.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị ở phần sau của chương trình.